Từ đầu năm cho đến nay, nhiều diện tích cây trồng, nhất là cây trôm, trên địa bàn thôn Vĩnh Phúc, xã Vĩnh Tân, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận bị chết hàng loạt, ảnh hưởng rất lớn đến kinh tế của các hộ dân.
Sau khi khảo sát, bước đầu xác định nguyên nhân có thể là do đất bị ngập úng nước, nguồn nước và đất bị nhiễm mặn.
Tuy nhiên, vẫn chưa thể xác định được lý do của việc nước và đất của các hộ dân bị nhiễm mặn. Gia đình chị Nguyễn Thị Ngân ở thôn Vĩnh Phúc, xã Vĩnh Tân, huyện Tuy Phong sản xuất nông nghiệp có diện tích 2,5 hecta trồng các loại cây. Từ 2 năm nay gia đình.
Không những vậy, nước ở đây lại có hiện tượng nhiễm mặn mà trước đây không hề có. Trước đây thì vùng đất này thì không gặp nước ạ, nó cứ mưa thì nó chảy đi ạ, cứ mưa thì trên cao chảy xuống thấp mà cứ từ theo xuôi ngược xuôi này.